Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện và triệt phá.
Bánh heroin là tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Đêm qua khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp tương đương 414 viên.
Ba đối tượng Lý A Dê, Trang A Minh và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Cũng ngay trong đêm, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo trú tại tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin.
Qua đấu tranh bước đầu, Báo khai nhận vào sáng cùng ngày.
Đã đi xe máy từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên sang huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Bán 20 bánh heroin với giá 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Từ ngày 1 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đã đồng loạt ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trong đó trọng tâm là tuần tra xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn và chất ma túy.
Trọng tâm đợt ra quân lần này của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Minh.
Là chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe.
Mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá tình hình người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác.
Góp phần kiềm chế, giảm tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp.
Từ vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Đội cảnh sát giao thông công huyện đã triển khai các chuyên đề liên quan đến xử lý người điều khiển.
Phương tiện có nồng độ cồn hoặc là sử dụng các chất ma túy trong người.
Đây là những nguyên nhân trực tiếp có thể là gây ra tai nạn.
Do là lãnh đạo công an huyện đã triển khai một cách quyết liệt.
Triển khai các tổ và phân công các địa bàn để triển khai nhiều ca.
Chủ yếu là tập trung vào khung thời gian là buổi trưa hoặc là buổi tối từ lúc 7 giờ đến 9-10 giờ đêm.
Theo ghi nhận, lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giấy tờ.
Đo nồng độ cồn và thực hiện test nhanh chất ma túy.
Việc kiểm tra được thực hiện nhanh gọn, đúng quy trình.
Cán bộ trong tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Min đã phát hiện lập biên bản.
Ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 39 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Với tổng số tiền là 114 triệu đồng, tạm giữ 39 phương tiện.
Riêng trong tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Min đã phát hiện lập biên bản.
Ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 7 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Với tổng số tiền là 21.300.000 đồng, tạm giữ 7 phương tiện.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Mil đã xây dựng kế hoạch chuyên đề xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trong hơi thở có nồng độ cồn và các chất kích thích khác thì đã được sự phê duyệt của lãnh đạo công an huyện. Qua cái thời gian thực hiện đó, thì lãnh đạo công an huyện cũng như chỉ huy đội đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ là khi tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông thì phải xử lý nghiêm. Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, nhất là vai trò nòng cốt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tuần tra, kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Mà tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông đã được kiềm chế và đẩy lùi.
Việc tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe.
Đã tác động tích cực đến ý thức của người tham gia giao thông và nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân. Tôi thấy là khi tham gia giao thông mà không có rượu bia là hoàn toàn là tốt. Mà tôi cũng chấp hành thời gian là tôi khi tham gia giao thông là tôi không rượu bia. Uống rượu bia thì cũng nhiều gây tai nạn phiền phức, cho nên khi tham gia giao thông thì đặc biệt là không sử dụng rượu bia và đi đúng phần đường của mình và các biển báo trên.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức và tinh thần trách nhiệm, chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ và nói không với rượu bia.
Cũng như các chất kích thích khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng của mình và người tham gia giao thông.
Tất cả vì sự bình yên trên những cung đường.
Gia đình không đồng ý cho sử dụng xe máy.
Hai nữ sinh tại thành phố Đà Nẵng đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Ngay khi nhận được tin trình báo của công dân về việc bị mất trộm một xe máy trên đường Nguyễn Công Hoan.
Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng phát hiện.
Thủ phạm là hai nữ sinh mới 15 tuổi đang học cấp 2 trên địa bàn.
Qua đấu tranh, cả hai thừa nhận khi thấy xe máy của người dân dựng trên vỉa hè lại không rút chìa khóa.
Nên nảy sinh ý định lấy trộm, một người canh chừng để người kia dắt xe và tẩu thoát.
Vì gia đình không cho đi xe máy nên hai nữ sinh đã nghĩ đến việc trộm cắp xe để có xe đi.
Thưa quý vị, mưa lớn trái mùa kèm theo gió và sóng to tại các tỉnh Nam Trung Bộ.
2 ngày qua đã gây thiệt hại lớn cho người dân.
Riêng tại tỉnh Phú Yên, mưa và gió lớn bất thường trong hai ngày 30 và 31 tháng 3.
Đã khiến cho các địa phương khu vực ven biển thiệt hại nặng về người và tài sản.
Hiện lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an tỉnh Phú Yên.
Đang giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tại huyện Tuy An, đến thời điểm này vẫn còn hai người mất tích.
Cả hai trường hợp này đều bị cuốn trôi khi ở trên thuyền để ra khu vực nuôi tôm hùm.
Đối với nuôi trồng thủy sản, hơn 2.400 lồng ươm tôm hùm giống bị cuốn trôi.
Người dân địa phương vẫn đang nỗ lực trục vớt tàu thuyền bị đánh chìm vào bờ.
Để sửa chữa và vớt những con tôm hùm giống còn sót lại để tiếp tục ươm nuôi.
Vàng dưới đây nó còn mà vàng trên kia là nó mất hết. Như chị bị thiệt hại như thế nào?
Chạy thì cũng hết mấy trăm đó.
Mấy kỳ là ở nhà là chuẩn bị hết đi.
Mà cái đợt đây không có ngờ, không có ngờ sống như gì.
Chứ nếu có ngờ đâu mình ghi rồi đâu có bị như gì anh.
Cùng với lực lượng công an, hiện chính quyền địa phương cũng đang phối hợp với người dân địa phương.
Tập trung tìm kiếm những người mất tích.
Đối với số tàu thuyền bị đánh chìm, lồng bè bị cuốn trôi.
Lực lượng cứu hộ tập trung lực lượng cứu vớt vào bờ.
Đảm bảo an toàn về người khi tham gia cứu hộ cứu nạn.
Chúng tôi là vẫn còn người mất tích nên chúng tôi tập trung việc này trước.
Vấn đề thứ hai là cố gắng thể phục hồi lại những cái đang còn có khả năng phục hồi.
Có thể nói rằng là tuy với dự báo như vậy.
Cái mức độ ảnh hưởng thực tế thì là quá lớn.
Ngoài thiệt hại về người và nuôi trồng thủy sản.
Thống kê chưa đầy đủ.
Toàn tỉnh Phú Yên còn 91 tàu thuyền bị chìm.
Do những diễn biến bất thường của thời tiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương tổ chức trực ban.
Nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Liên tục theo dõi chặt chẽ các bản tin về áp thấp trên biển.
Mưa lớn, lũ lụt, sạt lở đất.
Để chủ động ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé